Thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Trong 24 giờ qua, trên địa bàn tỉnh tiếp tục có mưa to đến rất to trên diện rộng.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh, hiện mực nước các sông ở Quảng Nam đang lên cao.
Nhiều thủy điện đồng loạt vận hành điều tiết để đón lũ.
Mực nước các sông ở Quảng Nam đang lên, đa số trên báo động 1, có nơi vượt trên báo động 2.
Để vận hành điều tiết duy trì mực nước hồ ở cao trình mực nước đón lũ thấp nhất.
Và chủ động đón đợt lũ mới.
Lúc 6 giờ sáng ngày 10 tháng 10, công ty cổ phần Thủy điện A Vương điều tiết xả tràn.
Với lưu lượng dự kiến từ 100 đến 1.200 mét khối trên giây.
Cùng thời gian trên, tại hồ chứa thủy điện Sông Bung 4, công ty thủy điện Sông Bung vận hành điều tiết.
Với lưu lượng xả dự kiến từ 160 đến 1.360 m ba trên giây.
Trước đó ngày 9 tháng 10, thủy điện Sông Bung 2 và Đắc Mi 4 cũng thực hiện điều tiết để chuẩn bị đón đợt lũ mới.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Yêu cầu các công ty thủy điện xả qua tràn với lưu lượng điều tiết tăng dần.
Bảo đảm không gây dòng chảy đột biến, bất thường ở hạ du.
Đồng thời theo dõi chặt chẽ tình hình để chuyển sang vận hành cắt, giảm lũ cho hạ du.